Tiếp tục với một thông tin quan trọng khác, chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Theo đó, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10 và sẽ họp tập trung trong 21 ngày.
Đây là một điểm mới so với các năm trước, khi kỳ họp cuối năm thường có thời gian dài khoảng 30 ngày.
Về công tác xây dựng pháp luật, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết.
Trong đó có một số luật, nghị quyết quan trọng như luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi, luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Luật phòng chống rửa tiền sửa đổi, nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Quốc hội cũng sẽ xem xét cho ý kiến 7 dự án luật, trong đó có một số nội dung quan trọng là luật đất đai sửa đổi.
Cùng với đó, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Tiến hành giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn.
Xem xét quyết định công tác nhân sự đối với Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và một số thành viên của Chính phủ. Và trong cái thời gian từ đầu nhiệm kỳ đến nay cũng như cái nhiệm kỳ khóa 14 thì đồng chí Nguyễn Văn Thể đã cùng với tập thể lãnh đạo của Bộ Giao thông mà triển khai thực hiện.
Tốt các cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ cũng như là Quốc hội giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Dự kiến là tại kỳ họp thứ tư này, Thủ tướng Chính phủ sẽ đề xuất để miễn nhiệm chức Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải với anh Nguyễn Văn Thể.
Theo cái nguyện vọng cá nhân và theo cái phân công của cấp có thẩm quyền.
Bên cạnh đó, đại diện các cơ quan của Quốc hội cũng.
Đã trả lời xung quanh vấn đề xăng dầu trong thời gian gần đây.
Nguyên nhân là giá xăng dầu của thế giới biến động với cái biên độ lớn.
Trong khi chu kỳ điều hành giá xăng dầu chưa phù hợp với chu kỳ biến động của giá cả thế giới.
Do đó thì chính phủ cũng cần chỉ đạo để các cơ quan chức năng xây dựng lại cơ chế điều hành giá bán lẻ một cách hợp lý hơn.
Về cái dự án nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Thì trong đó Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã đề nghị Chính phủ.
Thứ nhất là khẩn trương nghiên cứu các nội dung liên quan đến cái thuế giá trị gia tăng và thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với mặt hàng xăng dầu để trình Quốc hội xem xét.
Đến giờ phút này thì Chính phủ vẫn chưa có tờ trình để báo cáo Quốc hội về nội dung này.
Thì khi chính phủ có tờ trình thì các cơ quan của Quốc hội cũng sẽ xem xét, thẩm tra, tiến hành thẩm tra.
Nếu đủ điều kiện thì sẽ báo cáo Quốc hội.
Trong kỳ họp gần nhất. Cũng tại họp báo, đại diện lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội đã trả lời một số câu hỏi.
Liên quan đến việc lựa chọn các vấn đề chất vấn tại kỳ họp thứ tư.
Việc ổn định các tổ chức tài chính liên quan đến các vụ án kinh tế thời gian vừa qua.
Việc điều hành phát triển thị trường chứng khoán.